Đông, dịch đang diễn biến nhanh phức tạp và dự báo sẽ tiếp tục ghi nhận các trường hợp mắc mới. Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng, Bộ Công an và một số địa phương có kinh nghiệm phòng chống dịch tiếp tục hỗ trợ phối hợp ưu tiên chi viện các lực lượng thiện chiến cho thành phố Hồ Chí Minh và địa phương trong vùng. Công an huyện Hạ Lan của tỉnh Cao Bằng vừa phối hợp với các lực lượng chức năng bắt một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy. Theo đó, tại khu vực đường vành đai vào mốc biên giới 886 thuộc xóm Kỳ Lạc, xã Quang Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng, Công an huyện Hạ Lan đã phát hiện đối tượng Hoàng Văn Tuyên sinh năm 1993, trú tại huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin. Đối tượng Tuyên khai được một người thuê vận chuyển số ma túy trên đến khu vực mốc 886 để bán lại cho một người nước ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ Nguyễn Ngọc Minh, 44 tuổi, để điều tra về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu vào khuya ngày 3 tháng 7.
Người dân tại khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An nghe tiếng la hét thất thanh từ một quán cà phê.
Khi chạy đến kiểm tra, người dân phát hiện bên trong quán có một người phụ nữ đã tử vong.
Vào thời điểm này, người chồng là Nguyễn Ngọc Minh đã rời khỏi hiện trường và đến cơ quan công an đầu thú.
Theo lời khai của Minh, hai vợ chồng người này mở quán cà phê và nhiều lần xảy ra mâu thuẫn đến cãi vã.
Tối ngày ba tháng 7, sau khi đi chơi về thì người vợ tiếp tục xảy ra mâu thuẫn với chồng nên bị chồng đâm tử vong.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Công an huyện Châu Thành của tỉnh Sóc Trăng.
Vừa triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền.
Tại xã Phú Tân và thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Trước đó, trong giờ diễn ra trận bóng đá giữa hai đội Cộng hòa Séc và Đan Mạch.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Lâm Thành Minh, sinh năm một nghìn.
Trú tại huyện Châu Thành đang trực tiếp ghi cá cược bóng đá hình thức qua tin nhắn điện thoại.
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ gần 20 triệu đồng tiền mặt, một điện thoại di động.
Bên trong có lưu trữ tin nhắn 6 đối tượng nhắn tin tham gia cá cược với tổng số tiền gần 18 triệu đồng.
Tiếp đó, lực lượng công an phát hiện đối tượng Trần Hữu Duy sinh năm 1980.
Nhắn tin trên điện thoại di động cùng các đối tượng khác tham gia cá độ bóng đá.
Theo hình thức ăn thua bằng tiền tại quán cà phê thuộc ấp Xây Đá, thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, công an tạm giữ trên 10 triệu đồng tiền mặt, 3 điện thoại di động.
Bên trong có các tin nhắn của 10 đối tượng tham gia cá cược bóng đá với số tiền trên 53 triệu đồng.
Công an huyện Cẩm Giang của tỉnh Hải Dương vừa phát hiện bắt quả tang một nhóm đối tượng.
Có hành vi sang chiết ga trái phép tại khu vực thôn Hoàng Hòa, xã Cẩm Điền, huyện Cẩm Giang.
Tại khu đất nằm cạnh quốc lộ 5 thuộc địa phận thôn Hoàng Hòa, xã Cẩm Điền.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Cẩm Giang phát hiện Lại Duy Quý.
Sinh năm 1981, có hộ khẩu thường trú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Cùng bốn đối tượng khác đang có hành vi sang chiết ga trái phép.
Tang vật thu giữ gồm một bồn chứa ga dung tích khoảng 16 mét khối, bên trong chứa 2,3 tấn ga.
Bình ga loại 12 kg, trong đó 189 bình đã chứa đầy ga, tổng khối lượng khoảng 2,1 tấn.
Cùng nhiều dụng cụ dùng để sang chiết ga trái phép và một xe ô tô tải loại 2,5 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra, nhóm đối tượng không xuất trình được các loại giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số ga và giấy phép hoạt động theo quy định.